Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đã tới Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân.